Đoàn thanh niên Tổng công ty Điện lực Tp Hcm cùng với đoàn thanh niên của các địa phương.
Đã tổ chức lễ phát động ra quân thực hiện công trình thanh niên.
Chung tay sử dụng năng lượng xanh nhằm tuyên truyền vận động nhân dân.
Sử dụng nguồn năng lượng tái tạo thân thiện với môi trường.
Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố phối hợp cùng 6 quận huyện đoàn.
Thực hiện công trình thanh niên lắp miễn phí hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái.
Tại 6 điểm với tổng kinh phí gần 500 triệu đồng. Trường giáo dục chuyên biệt Thảo Điền.
Trung tâm nuôi dưỡng, bảo trợ trẻ em Gò Vấp, trường chuyên biệt khiếm thính Hy vọng Bình Thạnh.
Trường chuyên biệt Niềm Tin, Trung tâm Khiếm thị Nhật Hồng và trường tiểu học Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Trong cái thời tiết nắng nóng gay gắt như hiện nay thì cái nhu cầu sử dụng điện của các doanh nghiệp.
Cũng như người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh rất là tăng cao.
Trước cái tình hình đó.
Hoạt động mà tuyên truyền về tiết kiệm điện cũng như là thực hiện cái chủ trương chung của chính phủ.
Về hướng cho người dân sử dụng cái nguồn năng lượng tái tạo, năng lượng xanh để bảo vệ môi trường.
Đoàn thanh niên Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tham mưu triển khai thực hiện công trình chung tay sử dụng năng lượng xanh.
Dự kiến kế hoạch của công trình là thực hiện tại ít nhất là 10 điểm.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng xã hội.
Về việc sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả.
Đồng thời khuyến khích người dân sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo từ tự nhiên.
Thân thiện với môi trường, không ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Trong quá trình vận hành không gây ra tiếng ồn và khói bụi, đó là năng lượng mặt trời.
Chúng tôi được nhận cái hệ thống điện mặt trời của Tổng công ty Điện lực thành phố và công ty Việt Long tài trợ.
Chúng tôi cũng rất là phấn khởi và được tham gia vào cái chương trình chung tay sử dụng năng lượng xanh, bảo vệ môi trường, tiết kiệm điện thì chúng tôi thấy rằng là mình cũng góp phần nào đó trong cái việc bảo vệ môi trường, đồng thời cái việc mà chúng tôi nhận được cái hệ thống điện mặt trời này giúp cho nhà trường.
để bảo vệ môi trường
Với thời tiết nắng nóng, nhu cầu sử dụng điện tăng cao, công trình hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái.
Tiết kiệm chi phí rất lớn cho nhà trường.